Mưa lũ cũng đã khiến cho tỉnh Quảng Trị gánh chịu thiệt hại nặng nề.
Hai người tử vong do lũ cuốn, 7 người mất tích hiện chưa tìm thấy được.
Gần 13.800 căn nhà bị ngập lụt.
Lực lượng chức năng cũng đang tổ chức cứu nạn 3 tàu bị chìm, 2 tàu mắc cạn, 1 tàu trôi giạt.
Trên các tàu bị mắc cạn và trôi giạt hiện có hàng chục thuyền viên đang gặp nguy hiểm.
Mưa lớn kéo dài từ ngày 7 tháng 10 đến nay đã khiến lũ trên các con sông ở Quảng Trị đều lên nhanh.
Phổ biến ở mức trên báo động 2 đến báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Riêng lũ trên sông Hiếu đã vượt báo động 3, cao hơn đỉnh lũ lịch sử năm 1900.